Tám điểm ngập úng tập trung chủ yếu ở lưu vực sông Tô Lịch, sông Nhuệ sẽ tiếp tục xuất hiện trong mùa mưa bão năm nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đó là thông tin được Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí thường kỳ do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay, ngày 30 tháng 5.
Theo đó, với lượng mưa từ 50 đến 100 mm trong 2 tiếng, khu vực nội thành Hà Nội sẽ xuất hiện 18 điểm ngập úng cục bộ thuộc một số tuyến phố như Phạm Văn Đồng.
Trường Trinh, Nguyễn Khuyến, Hoa Bằng, Giải Phóng, Đội Cấn, ngã tư Phan Bội Châu, Lý Thường Kiệt, Minh Khai, chân cầu Vĩnh Tuy.
Ngoài ra, gần 200 điểm úng ngập khác cũng sẽ xuất hiện trong các ngõ xóm, khu dân cư khi có mưa lớn xảy ra.
Theo Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, thời gian qua Sở đã phối hợp với các đơn vị tăng cường công tác quản lý, vận hành, duy tu mương, sông, hồ, vệ sinh môi trường.
Thực hiện duy trì nạo vét hệ thống cống thường xuyên đối với các trạm bơm đầu mối, các đập điều tiết, các trạm bơm cục bộ bảo dưỡng định kỳ.
Sẵn sàng hoạt động 24 trên 24 giờ, bảo đảm tiêu thoát nước nhanh, giảm ngập úng cục bộ khi có mưa lớn.